Nhằm khơi dậy ý chí vươn lên, phát huy nội lực cũng như huy động sự chung tay chung sức của cộng đồng.
Mà trước hết là các cấp hội phụ nữ và lực lượng biên phòng trong cả nước.
Chia sẻ một phần khó khăn của phụ nữ ở các xã biên giới hải đảo.
Chương trình đồng hành cùng phụ nữ biên cương đã được ra đời.
Cho đến nay, chương trình đã đạt được nhiều hiệu quả thiết thực và ngày càng có nhiều hoạt động ý nghĩa.
Hướng về phụ nữ biên cương được tổ chức và thực hiện.
Đây là một trong những hoạt động nhằm chia sẻ khó khăn và đồng hành cùng phụ nữ biên cương.
Tại xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Tại chương trình này, 400 phần quà đã được các nhà hảo tâm, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Đắk Nông.
Phối hợp cùng các chiến sĩ đồn biên phòng huyện Tuy Đức trao tận tay tới người dân nơi đây.
Những cái hoạt động này thì rất là có ý nghĩa, tại vì cái gì nó cũng có thể giúp ích cho những chị em bà con ở vùng sâu vùng.

Đây là một chương trình rất là mang ý nghĩa để gắn kết lại các hội phụ nữ bạn và với phụ nữ xã Quang Trực.
Để nhằm từng bước thi đua nhau lao động sản xuất, đưa cái nhận thức của bà con.
Người ta tiếp tục tuyên truyền chồng con mình, con em mình tránh những việc mà làm trái với chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật.
Xã Quảng Trực là một xã vùng biên đặc biệt khó khăn của huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Có đường biên dài hơn 35 km.
Tiếp giáp nước bạn Campuchia.
Hiện trên địa bàn xã, tỷ lệ hộ nghèo vẫn còn cao, tỷ lệ người dân tộc thiểu số tại chỗ vẫn còn chiếm tới 40%.
Đời sống nhân dân còn gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy, nhằm giúp bà con nơi đây, đặc biệt là những phụ nữ ở các khu vực vùng biên có được một cuộc sống ổn định hơn.
Các cấp ngành trên toàn tỉnh đã nỗ lực và tổ chức nhiều chương trình hướng về phụ nữ các khu vực vùng biên như thế này.
Hướng về với phụ nữ biên cương này là một cái chương trình rất là ý nghĩa.
Mình với cái khẩu hiệu là không để ai bị bỏ lại phía sau.
Nên chúng tôi mong muốn rằng đối với chương trình này thì tất cả các sở ban ngành, các doanh nghiệp có thể là quan tâm hơn nữa.
Để làm sao tất cả các chị em ở vùng biên cũng như ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số như thế này.
Người ta có thể được tạo điều kiện giúp đỡ, động viên tinh thần và hỗ trợ về cả vật chất và cả tinh thần để cùng vươn lên xóa đói giảm nghèo.
Trong những năm qua, cùng với Hội Phụ nữ tỉnh Đắk Nông, Hội Phụ nữ các cấp trên cả nước đã phối hợp cùng Bộ đội Biên phòng.
Tổ chức nhiều hoạt động kết nghĩa, hỗ trợ nhân dân, phụ nữ các xã đặc biệt khó khăn, biên giới, hải đảo phát triển kinh tế, xã hội.
Giúp xóa đói giảm nghèo, vận động phụ nữ biên giới, hải đảo tham gia xây dựng và bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới, hải đảo.